Thưa quý vị, sự phát triển của các nền tảng mạng xã hội đang mang đến nhiều tiện ích cho người dùng.
Đặc biệt là không ít người đã tận dụng được lợi thế của mạng xã hội để lan tỏa những thông tin.
Tác động đến nhận thức, hành vi của nhiều người.
Và sự nổi tiếng, cả nguồn thu nhập khủng kiếm được từ các video triệu view là thực tế không thể phủ nhận.
Tuy nhiên nói đi thì cũng phải nói lại, bên cạnh những màn đánh giá sản phẩm có tâm thì cũng có không ít người.
Đã đăng tải các nội dung review dìm hàng hay đánh giá một cách tiêu cực đối với nhiều cửa hàng.
Dịch vụ và nhiều nhãn hàng gây nên rất nhiều hệ lụy và ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều cá nhân.
Cũng như hoạt động kinh doanh trong thời gian vừa qua.
Đây cũng là một trong những lùm xùm đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng cư dân mạng trong những ngày này.
Tiktoker được quyền review quán, nhưng nếu bình luận sai là phạm luật.
Chủ quán có quyền từ chối tiktoker, nhưng nếu dán ảnh họ để cấm review là phạm luật.
Những vấn đề liên quan tới những quy định của pháp luật liên quan tới hành vi của một số cá nhân review dìm hàng.
Hay những đánh giá về các nhà hàng, quán ăn, các thương hiệu với những ngôn từ không tích cực.
Và rồi những phản ứng từ phía bị đánh giá đang tạo nên các cuộc khẩu chiến.
Các luồng ý kiến tranh luận gay gắt trên không gian mạng.
Đây thực sự đang là một vấn nạn và đáng sợ hơn đằng sau nó là tâm lý đám đông.
Họ sẵn sàng chửi bới, mạt sát bất kỳ ai mà chẳng cần.
Tìm hiểu đúng sai, tự cho mình cái quyền đe dọa người trái ý của họ.
Các reviewer có quan tâm gì khách hàng hay doanh nghiệp?
Reviewer chỉ cần view và follow để có tiền từ TikTok.
Và kiếm thêm từ các loại thuê review dìm, thuê review khen, gây drama, kích động là chính.
Chủ quán không thích thì treo biển, cấm tất cả mọi việc quay phim chụp hình trong diện tích quán.
Nhà nước cũng nên gỡ bỏ những clip bị phản ánh.
Cần có chế tài để quản lý các.
Hoạt động review, vấn đề đánh giá mà không khách quan thì thật nguy hiểm.
Ảnh hưởng rất lớn tới hoạt động kinh doanh của người ta.
Đã có rất nhiều quan điểm được cư dân mạng đưa ra để bàn luận xung quanh vấn đề này.
Review dìm hàng hay khen, nhận xét tích cực giúp cải thiện chất lượng, xây dựng những điều tốt đẹp, tích cực.
Là điều mà rất nhiều cư dân mạng đang đặt ra đối với các hoạt động review hiện nay.
Liệu rằng review hay đánh giá sản phẩm có được đi theo đúng hướng hay bị lợi dụng?
Biến tướng để phục vụ mục đích cá nhân hay vì lợi nhuận, vì số lượng view, follow.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng không chỉ ở lĩnh vực ăn uống mà ở mọi dịch vụ sản phẩm hiện nay.
Không ít các bạn trẻ đều có xu hướng lắng nghe, tin cậy và làm theo sự hướng dẫn của những người đánh giá.
Điều đó khiến các reviewer sở hữu một thứ quyền lực vô hình, nhưng cũng là con dao hai lưỡi.
Nếu người đánh giá đúng công tâm và minh bạch, một sự nhìn nhận theo hướng tích cực.
Thì sẽ giúp ích rất nhiều cho nhiều người.
Nhưng nếu theo chiều ngược lại thì những hệ lụy tiêu cực có thể xảy ra.
Và tiềm ẩn rất nhiều mối nguy hại tác động tới nhiều chủ thể khác nhau.
Dạo gần đây, các reviewer, các food blogger đang ảo tưởng về sức mạnh của mình khi có lượng người theo dõi lớn.
Không biết từ bao giờ họ cho phép mình cái quyền dìm hàng người khác.
Và review khen quá mức những nhà hàng trả tiền cũng như đồ ăn miễn phí cho họ.
với các vụ việc ảnh hưởng các bộ phim các bộ phim các bộ phim các bộ phim các bộ phim các bộ phim các bộ phim
Với các vụ việc ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động kinh doanh.
Thì tôi nghĩ nên kiện ra tòa hoặc gửi đơn lên công an để điều tra làm rõ.
Nếu có hành vi nhận tiền để đánh giá sai thì phải xử lý.
Review hay đánh giá sản phẩm, dịch vụ hiện đang nổi lên là vấn đề có tác động không nhỏ.
Tới nhiều lĩnh vực đời sống kinh tế xã hội.
Đó không còn là việc chia sẻ trải nghiệm của một cá nhân trên không gian mạng.
Mà ở đó còn mang nhiều động cơ hay là công cụ dìm hàng để có được những lợi ích.
Và những hệ lụy đã và đang xảy ra.
Đặt ra vấn đề cần có sự quản lý, chế tài xử phạt mạnh.
Để ngăn chặn những biến tướng từ các hoạt động này.
Bạn nghĩ sao về vấn đề review đánh giá sản phẩm dịch vụ hiện nay?
Liệu rằng các chế tài hiện nay đã đủ mạnh để giải quyết vấn đề?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.